Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Mức tiền lương bình quân của công nhân lao động tại Hải Phòng tăng 17.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường kiểm tra xử lý lỗi vi phạm tốc độ.
Trong phần tin tức quốc tế, Trung Quốc lạc quan về giải quyết bất đồng thương mại với Mỹ.
Chính phủ Mỹ có thể tiếp tục bị đóng cửa vô thời hạn.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Bắc Kạn vào chiều qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đã có cuộc làm việc với lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đánh giá cao tinh thần đoàn kết, phát triển kinh tế xã hội ổn định của tỉnh.
Phó Thủ tướng lưu ý tỉnh cần phát triển kinh tế đi đôi với chú trọng tới các vấn đề xã hội.
Để bảo đảm phát triển tổng thể bền vững.
Tỉnh cần ra soát kỹ để thực hiện đầu tư kiên cố hóa trường lớp học hợp lý, tránh gây lãng phí.
Rà soát, xác định nhu cầu số lượng giáo viên để có lộ trình đào tạo và bồi dưỡng.
Nâng tỷ lệ giáo viên là người dân tộc thiểu số.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin vào những vấn đề thiết thực, phù hợp thực tiễn.
Tập trung phân bổ hợp lý kinh phí dành cho y tế dự phòng, triển khai hiệu quả khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Khoa học và Công nghệ nghiên cứu triển khai các dự án đề tài khoa học phù hợp.
Có tác dụng thúc đẩy kinh tế cho những tỉnh khó khăn như Bắc Kạn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kết nối hỗ trợ phát triển tiềm năng du lịch của tỉnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường công tác giáo dục lý tưởng cho học sinh sinh viên.
Thông qua mở rộng hoạt động về nguồn tại các di tích an toàn khu.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới thăm trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Chợ Mới.
Tại đây, Phó Thủ tướng biểu dương những kết quả của nhà trường đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị thầy và trò nhà trường tiếp tục phát huy truyền thống thi đua dạy tốt học tốt.
Đóng góp vào sự nghiệp giáo dục chung của tỉnh nhà, thăm và tặng quà cho 50 gia đình chính sách khó khăn.
Trên địa bàn phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Phó Thủ tướng động viên các gia đình tiếp tục phấn đấu lao động sản xuất, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng.
Xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đến thăm trạm y tế xã Cẩm Giàng.
Khu di tích lịch sử Nà Tu, huyện Bạch Thông và dâng hương tại nhà tưởng niệm Bác Hồ trong khu di tích.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hải Phòng vừa cho biết.
Mức tiền lương bình quân chung năm 2018 của người lao động trong các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cảng.
Đạt gần 7 triệu đồng một người một tháng, tăng 17,2% so với năm hai nghìn.
Trong đó tiền lương bình quân của người lao động trong các doanh nghiệp cổ phần có vốn góp nhà nước.
Có mức tăng cao nhất với mức bình quân 7 triệu đồng một người một tháng, tăng 26,1% so với năm hai nghìn mười bảy.
Tiền lương bình quân của lao động trong các doanh nghiệp dân doanh ở mức 6,8 triệu đồng một người một tháng, tăng.

Tiền lương bình quân của người lao động trong các doanh nghiệp FDI ở mức 7,2 triệu đồng một người một tháng, tăng.

Và tiền lương của bình quân lao động trong các doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Đạt mức 6,1 triệu đồng một người một tháng, tăng 10,9% so với năm hai nghìn mười.
Thưa quý vị, nhằm động viên tinh thần cho công nhân tại Nghệ An.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động Nghệ An.
Đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy 2019 cho công nhân viên chức người lao động.
Công ty cổ phần Vetour Thanh Trương là công ty chuyên ngành may mặc.
Có 500 công nhân lao động, thu nhập bình quân gần 5 triệu đồng một tháng.
Chương trình Tết Sum Vầy năm nay đã có nhiều hoạt động giao lưu, trò chơi.
Tạo không khí Tết vui vẻ cho người lao động như trả lời các câu hỏi về phong tục đón Tết.
Văn hóa Tết với nhiều phần quà hấp dẫn dành cho công nhân của công ty.
Nhân dịp này, Tổng Kiểm toán Nhà nước và đại diện Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tỉnh ủy Nghệ An tặng 30 suất quà Tết cho công nhân.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi suất trị giá 1,3 triệu đồng.
Liên đoàn Lao động tỉnh Nghệ An tặng 200 suất quà với tổng trị giá 60 triệu đồng.
Tập đoàn Hoa Sen vừa xuất khẩu lô hàng 17.000 tấn tôn trị giá hơn 14 triệu đô la Mỹ đi Mỹ.
Tại cảng tổng hợp quốc tế Nghi Sơn, xã Hải Hà, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là lô hàng tôn đầu tiên xuất khẩu vào thị trường Mỹ trong năm 2019 của tập đoàn này.
kết thúc nhiên độ hai nghìn mười bảy
Năm 2017-2018, sản lượng tập đoàn Hoa Sen đạt gần 1,9 triệu tấn, doanh thu đạt hơn 34,4 nghìn tỷ đồng.
Mức tăng lần lượt là 13% và 32% so với niên độ trước.
Doanh thu nội địa đạt hơn 22.000 tỷ đồng, tăng 34.
Doanh thu xuất khẩu vượt hơn 538 triệu đô la Mỹ, tăng 27% so với niên độ trước.
Lợi nhuận sau thuế của Hoa Sen trong niên độ vừa qua đạt 410 tỷ đồng.
Hiện tại tập đoàn Hoa Sen đang đầu tư các nhà máy sản xuất.
Tại các vị trí chiến lược gần các cảng biển quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Là làng rau có lịch sử hàng trăm năm tuổi với thương hiệu rau Trà Quế nức tiếng.
Tuy chịu ảnh hưởng không nhỏ từ những đợt mưa lũ vừa qua.
Nhưng ngay sau đó thì người trồng rau trà quế đã tiếp tục xuống giống và tích cực chăm bón.
Để bảo đảm đủ nguồn rau cung ứng cho thị trường vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Quanh năm được bao phủ bởi màu xanh của các loại rau.
Làng rau có lịch sử hàng trăm năm này.
Hiện có hơn 200 hộ dân tham gia sản xuất trên diện tích khoảng 18 hectare.
Qua đợt mưa thì hiện nay thì bà con ở đây đang xuống giống.
Các loại giống ngắn ngày để kịp thời vụ trong dịp Tết.
Nguyên Đán thì gia đình cũng tiến hành.
Đang làm các loại rau như rau húng, xà lách.
Và có lộ rau để chuẩn bị cho Tết.
Nói chung thì tới Tết cũng có nhưng mà chắc là sản lượng rất là ít.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Cẩm Hà.
Trong năm 2018, làng rau Trà Quế đã cung ứng ra thị trường.
Gần 1.000 tấn rau các loại với doanh thu hơn 10 tỷ đồng.
Trong dịp Tết này, nhu cầu tăng cao, để có đủ lượng rau cung cấp cho thị trường.
Đòi hỏi người nông dân ở làng rau Trà Quế phải nỗ lực sản xuất nhiều hơn nữa.
Hiện nay cây rau trên vườn rau Trà Quế thì phát triển tương đối tốt.
Và chắc rằng là trong từ đây đến Tết thì cái việc mà phát triển của cây rau.
Thì sẽ phục vụ được nhu cầu mà tiêu thụ.
Dịp Tết thì mình thu khoảng từ 300 đến 350 tấn trong dịp Tết.
Và giá trị bán được thì một ký rau.
Bây giờ trên thị trường khoảng 25.000 đồng.
Mỗi hộ thì bình quân thì khoảng 10 đến 15 triệu đồng trên một hộ như vậy.
Và nói chung là nhờ cây rau thì đời sống của nhân dân của Trà Quế.
Thì tương đối là ổn định trong dịp Tết.
Vào những ngày này, người nông dân ở làng rau Trà Quế đang tích cực chăm bón.
Quay vòng diện tích đất trồng rau hợp lý nhằm tăng sản lượng.
Tạo nguồn rau sạch, bảo đảm cung cấp cho thị trường trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Điều đáng nói là hàng năm.
Làng rau Trà Quế không chỉ cung ứng hàng trăm tấn rau sạch cho thị trường.
Mà còn là điểm du lịch sinh thái.
Thu hút rất đông đảo du khách đến trải nghiệm cuộc sống nhà nông.
Từ đó đã mang lại thêm nguồn thu nhập đáng kể cho người dân nơi đây.
Thưa quý vị, liên quan đến sự cố vỡ đập bãi thải Gibbs.
Của công ty cổ phần DAP số 2 Lào Cai Vinachem.
Sau khi điều tra và làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã ra quyết định xử phạt 560 triệu đồng đối với công ty này.
Bên cạnh đó, thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng quyết định truy thu phí bảo vệ môi trường.
Với tổng số tiền là 121 triệu đồng.
Theo đó, công ty cổ phần DAP số 2 Vinachem, địa chỉ trụ sở chính.
Khu công nghiệp Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Bị phạt 560 triệu đồng vì hành vi.
Gây sự cố vỡ đập bãi thải zip chảy ra môi trường.
Với số lượng nước thải 45.264 m ba.
Và không thực hiện đúng các nội dung yêu cầu trong kết luận kiểm tra thanh tra.
Về bảo vệ môi trường của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai xử phạt có tình tiết tăng nặng được áp dụng.
Là do vi phạm hành chính có quy mô lớn.
Gây thiệt hại đến tài sản, đời sống và sản xuất của nhiều hộ dân.
Ngoài số tiền phạt, công ty cổ phần DAP số 2 cũng được yêu cầu.
Nộp tiền phí nước thải tràn ra ngoài môi trường với số tiền là 122.500.000 đồng.
Chi trả kinh phí bồi thường thiệt hại cho người dân.
Và các đơn vị tham gia hỗ trợ ứng cứu sự cố theo quy định.
Công an tỉnh Lào Cai vừa cho biết đơn vị đã phát hiện và thu giữ gần 250 kg pháo hoa và pháo nổ.
Tại khu vực biên giới xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Theo đó, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra kiểm soát vũ trang cảnh sát 113.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Lào Cai.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực km 189+200 thuộc thôn Bản Việt, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Có một lô hàng ở khu vực biên giới có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Tổ tuần tra kiểm soát đã tiến hành kiểm tra trong lô hàng gồm 9 thùng giấy.
Bên trong có 100 hộp pháo hoa được bọc ni lông, bên ngoài ghi chữ Trung Quốc.
Và 24 cục giấy hình quả lựu đạn với tổng trọng lượng là gần 250 kg.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để tiến hành tiêu hủy lô hàng kể trên.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Vừa qua, đội cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an phường Tân Giang phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Về hành vi tàng trữ gần 1 kg ma túy đá, gồm Trần Thị Phương, Hoàng Thị Nguyệt.
Sinh năm 1988, cùng cư trú tại xóm Đầu Cầu, xã Quảng Hưng, huyện Quảng Uyên.
Nông Tuấn Anh sinh năm 1985, ngụ tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Công an tỉnh Cao Bằng cũng bắt đối tượng Vũ Hữu Vang sinh năm một nghìn chín trăm.
Thường trú tại phường Lãm Hà, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Chở 9 bao tải trên xe ô tô bên trong chứa pháo nổ.
Qua kiểm tra thực tế, tổng trọng lượng là 147 kg pháo nổ.
Hiện vụ việc được cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Ngày 10 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp Chi cục Quản lý Chất lượng Nông lâm Thủy sản.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Phòng phát hiện cơ sở buôn bán tôm.
Của bà Nguyễn Thị Hạnh, phường Tràng Cát, quận Hải An, Hải Phòng, thuê địa điểm kinh doanh.
Tại số 1835 Ngô Gia Tự, phường Nam Hải, quận Hải An đang bơm tạp chất vào tôm.
Theo đối tượng Hạnh khai nhận, hàng ngày gom tôm chết ở các quận Hải An.
Đồ Sơn, Dương Kinh về bơm tạp chất nhằm làm tăng trọng lượng của tôm.
Sau đó giao khách hàng để kiếm lời.
Hiện vụ việc được cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Thực hiện kế hoạch bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp trước.
Trong và sau Tết Kỷ Hợi 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tăng cường lực lượng tổ chức tuần tra kiểm soát.
Lập chốt xử lý các phương tiện vi phạm quy định về tốc độ.
Trong buổi sáng ngày 10 tháng 1, tại trục đường Võ Văn Kiệt, quận 5.
Chỉ hơn một giờ đồng hồ, đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện, xử lý 35 trường hợp vi phạm điều khiển phương tiện quá tốc độ.
Trong đó 33 trường hợp là C1.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thời gian qua.
Là do người điều khiển phương tiện mô tô, xe gắn máy, ô tô chạy quá tốc độ quy định.
Không làm chủ tay lái. Tuy nhiên, thực tế trên cho thấy nhận thức của nhiều người tham gia giao thông.
Về vấn đề này vẫn còn hạn chế.
Vi phạm tốc độ thì vẫn còn xảy ra.
Nguyên nhân là do ý thức của người tham gia giao thông và coi thường là vi phạm tốc độ.
Họ chỉ nghĩ là nếu mà vi phạm tốc độ thì chỉ bị cảnh sát giao thông phạt là cùng.
Nhưng mà họ không có nghĩ là vi phạm tốc độ là nguyên nhân dẫn đến là tai nạn giao thông cho mình và cho người khác.
Đơn vị là bố trí từ 8 giờ đến 22 giờ hàng ngày là xử lý chuyên đề là tốc độ, là do ban chỉ huy đội là trực tiếp phụ trách.
Trong dịp cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố tiếp tục ra quân đồng loạt kiểm tra xử lý các phương tiện vi phạm về tốc độ, có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Tại các nút giao thông trọng điểm của thành phố, bảo đảm an toàn cho người dân lưu thông và tránh xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Tiếp nối chương trình, nâng cao chất lượng cán bộ hải quan với bộ tiêu chí 300 hành vi ứng xử.
Hơn 200 tỷ đồng tôn tạo khu di tích lịch sử Đồi Tức Dục tại An Giang.
Thưa quý vị, theo báo cáo từ Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, trong hơn 3.000 doanh nghiệp tham gia khảo sát.
Thì có 459 doanh nghiệp bị phân biệt đối xử vì không chi trả chi phí ngoài quy định khi thực hiện thủ tục hành chính xuất nhập khẩu.
Và để giải quyết vấn đề này, ngành hải quan cho biết đang xây dựng thí điểm bộ tiêu chí nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ hải quan.
Và sẽ triển khai trên cả nước trong thời gian tới.
Đánh giá về cán bộ công chức hải quan trong quá trình giao dịch thủ tục hành chính, 70%
Doanh nghiệp hài lòng về mức độ am hiểu chuyên môn nghiệp vụ của cán bộ.
Doanh nghiệp đánh giá kỹ năng giải quyết công việc của cán bộ ở mức khá và tốt.
Doanh nghiệp bị phân biệt đối xử khi không trả chi phí ngoài quy định.
Đại diện Tổng cục Hải quan thừa nhận đây là kết quả khảo sát phản ánh đúng thực tế.
Có thể nói rằng đây là một phương pháp hết sức khoa học và khảo sát độc lập của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tôi xin nhắc lại là khoảng 3.100 doanh nghiệp đã phản hồi.
Và đây là một cái tỷ lệ cao nhất từ trước đến nay, cái số lượng doanh nghiệp đông đảo nhất.
Và chúng tôi, cơ quan hải quan phối hợp nhưng mà không có bất kỳ một cái sự can thiệp nào được về kết quả khảo sát.
Và đây là các chuyên gia độc lập người ta khảo sát.
Để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, giảm tiêu cực khi giao dịch thủ tục hành chính.
Ngành hải quan đang triển khai thí điểm bộ tiêu chí sát hạch năng lực trình độ công chức tại 7 cục hải quan tỉnh, thành phố.
Ban cải cách hải quan sẽ phân loại công chức, từ đó đào tạo lại, bồi dưỡng cán bộ công chức đáp ứng yêu cầu cao về trình độ tác nghiệp nghiệp vụ hải quan.
Chúng tôi cũng đã đề ra cái bộ gần như là những cái quy tắc ứng xử và đề ra khoảng 300 hành vi mà cán bộ công chức hải quan khi mà mắc vào một trong 300 hành vi này.
Thì sẽ bị xử lý mức độ nhẹ là kỷ luật, phê bình.
Chúng tôi cũng tăng cường rất nhiều cái hệ thống.
Để cái giám sát trong nội bộ cơ quan hải quan.
Đây là lần đầu tiên trong ngành hải quan tài chính xây dựng bộ tiêu chí này.
Trong thời gian tới, cơ quan hải quan sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Nội vụ và các đơn vị khảo sát độc lập.
Hoàn thiện hệ thống tiêu chí đánh giá đầy đủ, khách quan, chính xác, đảm bảo sự hài lòng của doanh nghiệp đối với chất lượng dịch vụ của cơ quan hải quan.
Đường đèo Mimosa trên tuyến quốc lộ 20.
Một trong những cửa ngõ.
Ra vào trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng hiện đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Suốt đoạn đường dài hơn 10 km này chằng chịt ổ gà, ổ voi, khiến giao thông đi lại gặp rất nhiều khó khăn.
Đèo Mimosa được phân luồng cho xe tải lưu thông, phần lớn là xe trọng tải lớn, chuyên chở nông sản từ Đà Lạt đi các tỉnh.
Hiện mỗi ngày có tới hàng nghìn lượt xe qua lại trên cung đường này.
Đường này thì đi nói chung là quá chi là xấu, đi cực khổ lắm.
Nói chung là cũng mong làm cho nhanh cho sớm cho xe đường đi tải đi nhiều lắm.
Đèo Mimosa có chiều dài hơn 10,8 km.
Đây là một trong những cửa ngõ vào thành phố Đà Lạt.
Năm 2016, Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định hoán chuyển đường đèo này thành quốc lộ 20.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, đèo Mimosa được Bộ Giao thông Vận tải ủy quyền.
Cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng quản lý, khai thác, bảo trì.
Qua kiểm tra thực tế cùng ngành giao thông địa phương.
Mới đây, Cục Quản lý Đường bộ số 4, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đánh giá.
Cung đường này đã hư hỏng kết cấu móng và mặt đường trên diện rộng.
Trong quá trình nâng cấp cái dự án quốc lộ 20 thì là bộ đã đầu tư nâng cấp cái tuyến đường đèo Prenn.
Và chuyển cái tuyến đường đèo Prenn về cho địa phương quản lý.
Và hoán đổi cái tuyến đường Mimosa thì là đưa vào là cái đoạn tuyến Mimosa đưa vào quốc lộ 20.
Và là bộ cũng đã có kế hoạch là nâng cấp cái đoạn đèo Mimosa. Cho nên.
Tuy nhiên vì nhiều lý do thì là cho đến bây giờ thì là cái dự án mà nâng cấp cái đèo Mimosa thì là phải tạm ngưng, không thực hiện được.
Cho nên là bây giờ là với cái tình trạng mà hiện trạng giao thông đi lại mà cái tuyến đã xuống cấp.
Thì là trước mắt thì chúng tôi có đề xuất và cũng được Tổng cục Đường bộ Việt Nam là chấp thuận là cấp kinh phí.
Để mà sửa chữa đảm bảo giao thông trong thời gian tới.
Trước mắt, để bảo đảm an toàn giao thông, vận chuyển hàng hóa dịp Tết Kỷ Hợi 2019.
Đang đến gần.
Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng và Cục Quản lý Đường bộ 4 đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Bố trí nguồn vốn để duy tu sửa chữa mặt đường đèo Mimosa.
Theo nguồn tin của truyền hình nhân dân, để tiến hành cải tạo toàn tuyến đèo Mimosa.
Bộ Giao thông Vận tải đã duyệt bổ sung kinh phí năm 2019 là 34,5 tỷ đồng.
Và tỉnh Lâm Đồng dự kiến khởi công dự án vào quý 2 năm 2020.
Đồng thời kiến nghị bổ sung khoảng 60 tỷ đồng thực hiện trong năm hai nghìn hai mươi.
Để đầu tư nâng cấp đèo Mimosa, bảo đảm khai thác đồng bộ trên toàn tuyến quốc lộ 20.
Thưa quý vị, trong suốt nhiều tháng qua, dù trời nắng.
Nhưng 40 hộ dân lại sống trong cám cảnh không khác gì mùa mưa.
Nước không chỉ ngập từ trong sân ra vườn mà còn ngập cả đường.
Người dân phải đi bằng sõng.
Tình trạng ngập úng kéo dài này đã làm cho cuộc sống của người dân bị xáo trộn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thôn Giai Sơn, xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Sau những cơn mưa vừa qua, trời đã có nắng.
Thế nhưng ở đội 10, người dân phải sống trong cảnh như thế này.
Hôm nay nước trong nhà bà Đặng Thị Nhạn đã rút.
Nhưng ngoài sân thì không khác gì ao cá nước bẩn.
Đi lại đã khó, vận chuyển hàng hóa nông sản lại càng khó hơn.
nếu có thể tìm ra hãy bấm đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
theo người dân những năm trước cũng đã xảy ra ngập úng
nhưng chưa có năm nào lại ngập sâu và lâu như năm nay
nước tù động kéo dài nhiều ngày khiến mọi sinh hoạt đẹp